Trái với mọi năm, đã sắp bước vào quý 4 của năm 2020, tuy nhiên lãi suất huy động của các ngân hàng vẫn chưa có dấu hiệu nhích tăng, thậm chí là còn liên tục giảm sâu.
Nhiều ngân hàng vừa công bố biểu lãi suất mới tiếp tục giảm mạnh ở nhiều kỳ hạn, mức điều chỉnh phổ biến là 0,2 đến 0,3 điểm phần trăm.
Tại Vietcombank, lãi suất kỳ hạn 1 đến 2 tháng hiện chỉ còn 3,3% một năm, giảm 0,2 điểm phần trăm so với đầu tháng 9.
Tương tự, lãi suất kỳ hạn 3 tháng giảm 0,2% một năm xuống còn 3,6% một năm.
Tại Exim Bank, lãi suất kỳ hạn 15 tháng, 18 tháng giảm 0,1 điểm phần trăm xuống mức 6,6% một năm và 6,4% một năm.
Lãi suất kỳ hạn 36 tháng giảm 0,2 điểm phần trăm xuống còn 6,3% một năm.
HD Bank, Techcombank cũng đã áp dụng biểu lãi suất mới giảm khoảng 0,2 điểm phần trăm ở nhiều kỳ hạn.
Việc lãi suất huy động vẫn liên tục xuống thấp dù đã bước vào những tháng cuối năm có.
Do nhu cầu tín dụng chưa bứt phá trở lại.